Hỗ trợ lao động nữ mất việc làm, trang bị vũ khí bảo vệ rừng, hỗ trợ đầu tư phát triển thủy sản.
Là những chính sách sẽ có hiệu lực thi hành trong tháng 12 năm 2020.
Theo thông tư số 152 của Bộ Tài chính có hiệu lực từ ngày 4 tháng 12 quy định.
Lao động nữ bị mất việc làm sẽ được hỗ trợ chi phí đào tạo tối đa 3 triệu đồng trên người trên khóa học.
Hỗ trợ tiền ăn 30.000 đồng trên người trên ngày thực học, hỗ trợ tiền đi lại 200.000 đồng trên người trên khóa học.
Nếu địa điểm đào tạo ở xa nơi cư trú từ 15 km trở lên.
Lao động nữ bị mất việc làm sẽ được hỗ trợ nếu có quyết định thôi việc, buộc thôi việc hoặc quyết định sa thải.
Thông báo hoặc thỏa thuận chấm dứt hợp đồng lao động, hợp đồng lao động đã hết hạn.
Trường hợp lao động nữ làm việc không theo hợp đồng thì vẫn được hỗ trợ đào tạo nếu có giấy xác nhận của người sử dụng lao động.
Theo quyết định số 44 của Thủ tướng Chính phủ về lực lượng bảo vệ rừng chuyên trách của chủ rừng có hiệu lực thi hành.
Kể từ ngày 5 tháng 12, khi phát hiện hành vi vi phạm về quản lý bảo vệ rừng trong phạm vi diện tích được giao.
Lực lượng bảo vệ rừng chuyên trách có trách nhiệm lập biên bản kiểm tra ban đầu, bảo vệ hiện trường.
Tăng vật vi phạm và kịp thời báo với cán bộ cơ quan có thẩm quyền lập biên bản xử lý theo quy định.
Trường hợp cần thiết được sử dụng công cụ hỗ trợ như các loại súng dùng để bắn đạn cao su, đạn hơi cay.
Và các loại đạn dùng cho các loại súng này, dùi cui điện, dùi cui cao su, các loại phương tiện xịt hơi cay.
Áo giáp, găng tay bắt dao, mũ chống đạn.
Trong lĩnh vực phát triển thủy sản, kể từ ngày 15 tháng 12, mức hỗ trợ đóng mới tàu dịch vụ hậu cần.
Khai thác hải sản xa bờ là 35% tổng giá trị đầu tư đóng mới, tối đa là 8 tỷ đồng trên tàu.
Với tàu vỏ thép có tổng công suất máy chính từ 800 cv đến dưới 1.000 cv.
Và 9,8 tỷ đồng với tàu có tổng công suất máy chính từ 1.000 CV trở lên.
Trường hợp đóng mới tàu cá vỏ thép có tổng công suất máy chính từ 800 CV đến dưới 1.000 CV.
Chủ tàu sẽ được hỗ trợ 35% tổng giá trị đầu tư, nhưng không quá 6,7 tỷ đồng trên tàu.
Tổng công suất máy chính từ 1.000 CV trở lên, chủ tàu được hỗ trợ không quá 8 tỷ đồng trên tàu.
Theo thông tư số 155 của Bộ Tài chính, kể từ ngày 1 tháng 12.
Cá nhân tổ chức bị xử phạt vi phạm hành chính về hải quan.
Và chậm nộp tiền phạt so với thời hạn thi hành quyết định xử phạt.
Ngoài việc phải nộp đủ số tiền nộp phạt thì cứ mỗi ngày chậm nộp phạt.
Phải nộp thêm 0,05% trên ngày, tính trên tổng số tiền phạt chưa nộp.